Hệ thống Trung tâm Phát triển Tư duy và Sáng tạo Quốc tế CMS đã phát động chương trình.
Cùng CMS gửi 3.000 lời yêu thương đến phụ nữ Việt Nam nhân kỷ niệm Ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10.
Chương trình được phát động trên tất cả các trung tâm CMS trên toàn quốc.
Với hơn 3.000 học sinh từ lứa tuổi mầm non tới tiểu học.
Sau mỗi giờ học toán sáng tạo, các em sẽ được giáo viên hướng dẫn.
Làm thiệp chúc mừng theo nhiều phong cách khác nhau.
Thông qua việc làm thiệp, các em cũng được giáo viên giải thích ý nghĩa ngày lễ.
Cũng như công lao của người mẹ, người bà đối với gia đình.
Những tác phẩm của các em nhỏ sẽ được ghi hình lại cùng với lời chúc.
Từ đó, các em được học cách thể hiện tình cảm, biết yêu thương người thân.
Và có những hành động cụ thể giúp đỡ gia đình.
Sự kiện thể hiện quan điểm trẻ em sẽ phát triển toàn diện.
khi được giáo dục về kiến thức và bồi dưỡng tâm hồn.